Tiếp tục phiên họp thứ 44 dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự thảo nghị quyết của Quốc hội về phát triển.
Thành phố Đà Nẵng đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045. Các đại biểu nhất trí với sự cần thiết.
Ban hành nghị quyết, tuy nhiên các đại biểu cũng đề nghị cần cân nhắc việc trình Quốc hội.
Ban hành nghị quyết về cơ chế đặc thù.
Các đại biểu nhất trí với sự cần thiết ban hành nghị quyết của Quốc hội về phát triển của Đà Nẵng.
Tuy nhiên, dự thảo nghị quyết cũng quy định một số cơ chế đặc thù cho thành phố có thể dẫn đến tác động.
Thay đổi lớn về công tác quy hoạch, ngân sách nhà nước, tổ chức chính quyền các cấp nên cần phải thận trọng.
Có đánh giá tổng kết trước khi ban hành chính sách dài hạn.
Bên cạnh đó, các đại biểu cũng đề nghị cân nhắc việc trình Quốc hội ban hành nghị quyết này.
Vì việc ban hành nghị quyết về cơ chế đặc thù đồng nghĩa với việc ban hành luật riêng cho thành phố.
Điều này trái với nguyên tắc tổ chức quyền lực nhà nước và hệ thống pháp luật thống nhất.
Vì vậy cần phải đặt vấn đề sửa đổi, bổ sung các điều khoản quy định về chính quyền đô thị.
Trong luật tổ chức chính quyền địa phương để khai thác tiềm năng của một số địa phương.
Nhằm phát triển kinh tế xã hội, nhưng không phá vỡ sự thống nhất cấu trúc quyền lực trong tổ chức nhà nước.
Dự thảo nghị quyết sẽ được Quốc hội xem xét và thảo luận cho ý kiến tại kỳ họp thứ 9 tới đây.